Thưa quý vị, bắt đầu từ ngày hôm nay ngày 15 tháng 5, lực lượng cảnh sát giao thông trên toàn quốc sẽ ra quân tổng kiểm soát xử lý vi phạm trật tự an toàn giao thông.